đây cũng là một trong không ít trường hợp mà lực lượng chức năng phát hiện vi phạm liên quan đến giấy đi đường
Đã được triển khai ngay trong ngày hôm nay. Mặc dù có đầy đủ giấy đi đường, nhưng người đàn ông này lại đang đi sai địa chỉ giấy được cấp. Đây cũng là một trong không ít trường hợp mà lực lượng chức năng phát hiện vi phạm liên quan đến giấy đi đường. Cơ quan chú cấp cho chú là hiện đang cái mục đích tham gia giao thông là chủ yếu là đi làm này, hiện đang trên đường di chuyển từ nhà đến nơi làm việc hoặc ngược lại để thực hiện nhé. Để thực hiện thôi, mình đến từ nhà đến cơ quan thôi. Thế bây giờ mình đi lên đây là thứ nhất là sai tuyến đường rồi. Báo cáo anh Thực ra cái này là công ty chỉ là giao cho tôi là đi chở hàng hỗ trợ cho nhân viên trong thời gian dịch. Theo ghi nhận thực tế, tại một số chốt phân vùng, lượng phương tiện tăng hơn so với ngày nghỉ lễ vừa qua. Tại những chốt này, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục kiểm tra giấy đi đường mẫu cũ đã được cấp trong thời gian qua.
Để kiểm soát chặt chẽ các phương tiện, các chốt nội đô đều được bố trí cả hai chiều, đầu ra và đầu vào. Chốt cứng tại đây là chốt tại một vị trí phân tách giữa các vùng để kiểm tra các phương tiện ra và vào từng.
Nghĩa là từ vùng 3, vùng 2 muốn di chuyển vào vùng 1 thì phải qua các chốt cứng này để mà tôi kiểm tra tại đấy.
Nếu đủ điều kiện tham gia giao thông vào thì chúng tôi sẽ cho qua.
Còn nếu trường hợp mà không đủ thì sẽ buộc phải quay đầu.
Và nếu sai thì sẽ bị phạt.
Ngoài việc kiểm tra cũng như là xử lý vi phạm những liên quan đến giấy đi đường.
Thì trong ngày hôm nay các lực lượng chức năng sẽ tập trung là tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Về việc thực hiện chỉ thị mới của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì trong cái thời gian mà thành phố vẫn thực hiện cái giãn cách này thì tổ công tác vẫn tuyên truyền phổ biến để cho người dân nắm được các quy định đến hết giãn cách theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và cái chỉ thị 17 của thành phố. Thì sau sẽ thực hiện theo cái chỉ thị 20 về phân vùng phòng chống dịch bệnh. Vẫn tổ công tác sẽ tuyên truyền cho người dân nắm được cái thứ nhất là về các phân vùng 1, vùng 2, vùng 3 để người dân nắm vững. Theo cơ quan chức năng, 21 chốt loại 1 của thành phố.